Liên quan đến việc dàn hàng chụp ảnh trên cầu Cửa Hội.
Tài xế ở Nghệ An đã bị công an huyện Nghi Xuân, Hà Tĩnh xử phạt tổng cộng 5 triệu đồng.
Và tước giấy phép lái xe 2 tháng.
Các tài xế bị xử phạt với lỗi dừng đỗ ô tô trên cầu gây mất an toàn giao thông.
Ngoài ra, chủ xe khách chở 20 người dừng trên cầu sẽ đến làm việc và xử lý sau.
Trước đó vào chiều ngày 22 tháng 7, khoảng 20 người mặc đồng phục dừng gian hàng.
Cùng ba ô tô trên cầu Cửa Hội để chụp ảnh.
Lúc này ô tô tải chạy qua đã suýt đâm vào nhóm người này.
Sự việc được camera hành trình của xe tải ghi lại và đăng lên mạng xã hội gây xôn xao dư luận.
Sau khi nhận được thông tin, đội cảnh sát giao thông công an huyện Nghi Xuân, Hà Tĩnh.
Đã vào cuộc xác minh và liên hệ với chủ phương tiện vi phạm.